Theo nhận định của cơ quan công an, thời điểm cuối năm, tội phạm tín dụng đen đang gia tăng hoạt động.
Đặc biệt năm nay, nhiều người dân sẽ gặp khó khăn về kinh tế do ảnh hưởng của dịch bệnh.
Từ đó cũng kéo theo nhiều vấn đề bất ổn về an ninh trật tự.
Do vậy, để phòng ngừa ngăn chặn hiệu quả loại tội phạm này, cần có những giải pháp quyết liệt hơn nữa.
Chúng tôi được cũng xem xét là đề nghị kiến nghị với Ủy ban nhân dân thành phố là Hội đồng nhân dân.
Chỉ đạo với các sở ban ngành xem xét liên quan đến cái vấn đề cấp phép và thu hồi giấy phép đối với các hiệu cầm đồ và kinh doanh có điều kiện.
Tôi thấy vẫn còn cái việc rất là khó khăn.
Nhiều cái đơn vị rất là vi phạm, sau khi đó là đề nghị để thu hồi rút giấy phép.
Nhưng cái việc cũng vẫn rất là khó.
Để làm sao mà có những cái chế tài để xử lý mạnh.
Trong những lĩnh vực này thì mới giải quyết được cái vấn đề tín dụng đen.
Việc đấu tranh với các loại tội phạm, trong đó có tội phạm tín dụng đen đã nằm trong kế hoạch cao điểm đấu tranh chấn áp tội phạm trước.
Trong và sau Tết Nguyên đán của lực lượng công an thành phố Hà Nội.
Kế hoạch này vẫn đang tiếp tục được triển khai quyết liệt nhằm đem lại bình yên cho người dân thủ đô vui xuân đón Tết.
Chiều qua, đội cảnh sát trật tự thuộc phòng cảnh sát quản lý hành chính về trật tự xã hội phối hợp với công an thành phố Vĩnh Long.
Vừa bắt quả tang nhóm đối tượng đánh bạc trên địa bàn phường 5 thành phố Vĩnh Long, tạm giữ trên 200 triệu đồng.
Qua công tác trinh sát, tổ công tác thuộc phòng cảnh sát quản lý hành chính về trật tự xã hội và công an thành phố Vĩnh Long.
Phát hiện tại một căn nhà trên đường 14/9, phường 5, thành phố Vĩnh Long có nhóm người tụ tập đánh bài ăn tiền.
Tại hiện trường, lực lượng chức năng đã bắt quả tang 14 đối tượng, tạm giữ trên chiếu bạc và trên người các đối tượng trên 200 triệu đồng.
Tạm giữ 7 xe mô tô, 14 điện thoại di động.
Đội cảnh sát trật tự, phòng cảnh sát quản lý hành chính về trật tự xã hội đã bàn giao lại cho công an thành phố Vĩnh Long.
Tiếp tục làm rõ để xử lý theo quy định.
Lực lượng chức năng của tỉnh Bình Phước vừa phát hiện và bắt giữ ba đối tượng Phạm Văn Vương, Lý Tiến Đạt và Vũ Minh Hải.
Cùng chú huyện Trảng Bom, tỉnh Đồng Nai, vận chuyển 150 kg pháo nổ các loại.
Vào sáng ngày 12 tháng 1 tại khu vực thôn 3 xã Thiện Hưng, Bù Đốp, đồn biên phòng Bù Đốp chủ trì phối hợp.
Với đội đặc nhiệm phòng chống ma túy và tội phạm, Bộ đội Biên phòng tỉnh Bình Phước đã phát hiện bắt quả tang ba đối tượng.
Điều khiển xe ô tô đang vận chuyển pháo nổ các loại, tổng trọng lượng là 150 kg.
Bước đầu các đối tượng khai nhận mua lại số pháo trên của một người không rõ lai lịch với số tiền là 49 triệu đồng về bán kiếm lời.
Thưa quý vị, Tết Nguyên đán Canh Dần đang đến rất gần, dự báo tình hình vi phạm về pháo nổ sẽ tiềm ẩn nhiều phức tạp.
Trước tình hình này thì Bộ Công an đã chỉ đạo công an các địa phương.
Tăng cường đấu tranh, ngăn chặn, phòng ngừa các hành vi vi phạm liên quan đến pháo nổ.
Theo đó thì thời gian qua, hàng loạt các đối tượng vụ việc mua bán vận chuyển pháo nổ đã bị lực lượng công an đấu tranh xử lý.
Cùng với đó thì công tác tuyên truyền phòng ngừa, vận động nhân dân chấp hành quy định pháp luật liên quan đến pháo nổ.
Cũng được lực lượng công an các đơn vị địa phương đặc biệt chú trọng, ghi nhận tại Thái Bình.
Những ngày cuối năm, từ công tác tích cực vận động của công an cơ sở.
Những người dân này khi phát hiện con em có chế tạo pháo nổ đã kịp thời ngăn chặn.
Và sau đó tự giác đem giao nộp cho cơ quan công an toàn bộ số pháo đã thành phẩm.
Đây đều là những loại pháo nổ tự chế mà nếu không được thu giữ kịp thời.
Chắc chắn sẽ được một bộ phận người dân, nhất là thanh thiếu niên sử dụng trong dịp Tết sắp tới. Tình hình vi phạm về pháo trên địa bàn huyện Quỳnh Phụ thời gian những năm gần đây thì là cơ bản là ổn định, ít không xảy ra cái vi phạm về đốt pháo.
Tuy nhiên thì trên địa bàn Quỳnh Phụ thì có nhiều cái tiềm ẩn liên quan đến cái vi phạm về pháo nổ.
Đặc biệt vào dịp Tết thì chúng tôi cũng đã tham mưu lãnh đạo đơn vị.
Tham mưu xây dựng kế hoạch để triển khai đến toàn thể lực lượng công an huyện. Các.
Các đội nghiệp vụ, lực lượng công an các xã thị trấn tăng cường tuần tra kiểm soát, đấu tranh.
Và tập trung rà soát các tuyến địa bàn, lĩnh vực, đối tượng trọng điểm.
Đặc biệt là cái vi phạm về pháo và vũ khí vật liệu nổ để tập trung đấu tranh.
Đảm bảo cho nhân dân đón Tết Nguyên đán 2022 được an toàn, lành mạnh.
Để có được sự nhận thức và tự giác của người dân, trong suốt thời gian qua.
Các đơn vị công an tại Thái Bình đã đẩy mạnh công tác tuyên truyền với nhiều hình thức.
Thông qua việc đến tận nhà dân như thế này hay tranh thủ các buổi sinh hoạt tri bộ.
Họp tổ thôn xóm để lồng ghép nội dung ngăn chặn, phòng ngừa pháo nổ dịp Tết Nguyên đán.
Các hộ dân đã được ký cam kết thực hiện nghiêm quy định về pháo.
Hàng nghìn tờ rơi minh họa nội dung Nghị định 137 của Chính phủ đã được công an cơ sở gửi đến tận tay những người có uy tín trong thôn xóm.
Từ đó, họ tiếp tục là những tuyên truyền viên giúp người dân hiểu đúng quy định pháp luật liên quan đến pháo.
Qua coi như là về chính quyền tuyên truyền phổ biến là không sử dụng đốt pháo nổ dịp Tết Nguyên đán là gia đình chúng tôi là nghiêm chỉnh chấp hành.
Các nội quy của nhà nước và pháp luật đã đề ra.
Tôi cùng với gia đình và mọi người trong gia đình cùng với xóm làng là phát hiện nếu mà ai mà có biểu hiện tàng trữ pháo nổ, vật liệu nổ là tôi sẽ báo chính quyền địa phương để coi như là can thiệp.
Chúng tôi cũng tham mưu cho lãnh đạo công an huyện, chỉ đạo lực lượng công an xã là lực lượng nòng cốt trong công tác tham mưu cho cấp ủy chính quyền địa phương.
Cũng như là tổ chức triển khai rà soát các đối tượng trọng điểm, các cái địa bàn phức tạp để từ đó có những cái phương án vận động trực tiếp rồi vận động cá biệt.
Phân công các tổ kiểm tra, tổ giám sát.
Chốt chặt các cái vị trí để làm tốt công tác phòng ngừa. Thế và cũng tham mưu cho lãnh đạo công an huyện chỉ đạo các đội nghiệp vụ phối hợp với công an các xã thị trấn để đồng bộ thực hiện các cái giải pháp đấu tranh, phát hiện và ngăn chặn kịp thời để.
Với một mục tiêu là không để xảy ra các cái vụ việc vi phạm về vũ khí, vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ cũng như là các cái vi phạm về pháo trong dịp Tết để đảm bảo an ninh trật tự tại địa phương.
Với sự vào cuộc đồng bộ và tích cực, các đơn vị công an tỉnh Thái Bình đã vận động thu hồi số lượng lớn pháo nổ các loại.
Pháo trứng, pháo cối. Hiệu quả từ công tác này sẽ góp phần tích cực cho công tác đảm bảo an ninh an toàn dịp Tết Nguyên đán Nhâm Dần 2024.